Thành phố Hà Nội đã ghi nhận các ca mắc mới lây nhiễm trong cộng đồng.
Vì vậy, Ủy ban nhân dân thành phố đã ra khuyến cáo người dân phải đeo khẩu trang nơi công cộng.
Và tránh tụ tập đông người. Người dân không ra khỏi nhà khi không có việc cần thiết.
Thế nhưng theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân ngày hôm nay.
Thì vẫn có hiện tượng tụ tập đông người ở rất nhiều hàng quán và các địa điểm công cộng.
Dịch bệnh không khiến cho hoạt động tâm linh tại các di tích trên địa bàn thành phố Hà Nội có dấu hiệu giảm nhiệt.
Tại các địa điểm tâm linh nổi tiếng như Phủ Tây Hồ, hôm nay vẫn có rất đông người dân tới thắp hương làm lễ.
Dù hầu hết người dân đã có ý thức đeo khẩu trang, nhưng việc giữ khoảng cách thì không thể bảo đảm.
đang nói nhiều người thường tháo bỏ khẩu trang khi tiến hành tháp hương cầu khấn với nhiều lý do

Thì rất khó là kiểm soát, chỉ có cách là nhắc nhở người ta đeo khẩu trang và sát khuẩn. Đáng nói.

Khẩu trang thì mình không được tôn trọng với cả bề trên.
Tại các hàng quán, việc tuân thủ giãn cách chỗ ngồi vẫn chưa được thực hiện.